Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tp Hcm Dương Anh Đức cho biết.
Chiều nay, thành phố chính thức triển khai tiêm ngừa đại trà vaccine COVID-19 cho cộng đồng.
Trong số 836.000 liều được tiếp nhận, có 30.000 liều được thành phố Hồ Chí Minh chuyển giao.
Cho Bộ Quốc phòng khu vực phía Nam để tiêm ngừa cho lực lượng vũ trang.
Liều chuyển giao cho lực lượng công an, trong đó 18 liều cho công an thành phố Hồ Chí Minh.
Liều cho lực lượng bộ công an trên địa bàn thành phố.
Sau khi tiêm hết đợt 4, tp hcm sẽ đạt 6 miễn dịch cộng đồng.
Sắp tới, tp hcm sẽ cần 14 triệu liều vaccine nếu tiêm đủ hai mũi.
Thành phố đang tiếp tục nỗ lực đàm phán với các nhà sản xuất để đáp ứng nhu cầu tiêm vaccine.
Phấn đấu đến cuối năm nay đạt tỷ lệ 2 phần 3 người dân tại thành phố được tiêm vaccine covid mười chín.